Tại Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung, phần lớn các công trình vệ sinh công cộng đều không có tiếp cận cho các đối tượng là người khuyết tật.
Hoặc có nhưng chưa đúng quy cách. Điều đó gây ra không ít khó khăn cho cộng đồng người khuyết tật khi tham gia các hoạt động ở những nơi công cộng.
Chính vì vậy, việc tăng cường triển khai thực hiện các công trình công cộng tiếp cận cho người khuyết tật đang là một trong những vấn đề được quan tâm và chú ý hiện nay.
Đây là một trong số 500 nhà vệ sinh công cộng nằm trong dự án xã hội hóa các công trình vệ sinh công cộng tiếp cận và thân thiện với người khuyết tật do Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo thực hiện.
Đến nay, dự án đã có gần 100 công trình chính thức được bàn giao cho người dân trên địa bàn thủ đô sử dụng với thông điệp.
Tiếp cận cho tất cả, không ai bị bỏ lại phía sau.
Các công trình như thế này không chỉ giúp tăng cường khả năng tiếp cận các dịch vụ công cộng cho cộng đồng người khuyết tật.
Mà còn góp phần hoàn thiện tiêu chí văn minh đô thị cho thủ đô.
Ý tưởng của thành phố trong việc là xây dựng tận 500 cái nhà vệ sinh công cộng đạt tiêu chuẩn quốc tế và tiếp cận cho người khuyết tật.
Đây là một cái chương trình mà chúng tôi mong muốn rằng là từ một cái mô hình nhỏ này.
Người khuyết tật sẽ có thể tiếp cận được công trình, có thể được đối xử một cách rất là thân thiện.
Hòa nhập để mà họ tự tin hơn khi mà tham gia vào những cái cuộc sống, những cái hoạt động thường ngày của chúng ta.
Trong khuôn khổ dự án được phê duyệt.
Theo quyết định số 2856 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Các nhà vệ sinh tiếp cận và thân thiện với người khuyết tật được lắp đặt bằng khung thép sơn tĩnh điện cao cấp.
Sử dụng các thiết bị vệ sinh cao cấp và đèn led cảm biến chuyển động nhằm đáp ứng nhu cầu cho người khuyết tật thuận tiện và an toàn.
Công trình đưa vào thực thi và bàn giao cho người dân trên địa bàn thủ đô đã nhận được sự hưởng ứng tích cực của người dân.
Đây là một bằng chứng cho thấy thành phố Hà Nội đang rất tích cực để thực hiện các chính sách tiếp cận.
Và đảm bảo công bằng cho người khuyết tật theo đúng các cam kết Công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật và các mục tiêu phát triển bền vững.
công trình đưa vào thực thi và bàn sao cho người khuyết tật thuận tiện và đầy lét cảm biến chuyển động nhằm đáp ứng nhu cầu cho người khuyết tật thuận tiện và các mục tiêu phát triển bền vững
công trình đưa vào thực thi và bàn sao cho người khuyết tật thuận tiện và đảm bảo công bằng cho người khuyết tật thuận tiện và các mục tiêu phát triển bền vững
công trình đưa vào thực thi và bàn sao cho người khuyết tật thuận tiện và các mục tiêu phát triển bền vững